Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phương án điều chỉnh quy hoạch mở rộng cảng hàng không quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Thủ tướng đồng ý lựa chọn phương án do công ty tư vấn ADP 1 đề xuất.
Cụ thể là thực hiện việc điều chỉnh quy hoạch mở rộng, đầu tư và xây dựng mới một nhà ga hành khách hiện đại.
Đồng bộ và đạt tiêu chuẩn quốc tế tại khu vực phía Nam để đáp ứng yêu cầu phục vụ đạt 20 triệu hành khách một năm.
Nâng công suất khai thác của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất nhằm đáp ứng nhu cầu vận chuyển bằng đường hàng không.
Bảo đảm tối thiểu đạt 50 triệu hành khách một năm, đồng thời chuẩn bị đầu tư xây dựng nhà ga hàng hóa.
Sân đỗ tàu bay, khu bảo dưỡng phương tiện, thiết bị và các công trình phục vụ cho hoạt động hàng không.
Tại khu vực phía Bắc, cảng hàng không sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tối ngày 24 tháng 4 tới đây, tại vùng đất cố đô Hoa Lư lịch sử sẽ diễn ra lễ kỷ niệm 1050.
Năm Nhà nước Đại Cổ Việt và chương trình nghệ thuật Tỏa sáng Thiên Anh Hùng ca Đại Cổ Việt.
Đây là một sự kiện lớn có ý nghĩa của tỉnh Ninh Bình để vinh danh vị hoàng đế đã có công dẹp loạn 12 sứ quân.
Gây dựng nên nhà nước Đại Cổ Việt một thời huy hoàng.
Đây là điểm nhấn chính nằm trong chuỗi khoảng 50 sự kiện diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Để kỷ niệm 1050 năm Đinh Bộ Lĩnh sau khi dẹp loạn 12 sứ quân, chính thức lên ngôi Đinh Tiên Hoàng đế.
Đặt niên hiệu Thái Bình, lập ra nhà nước Đại Cổ Việt.
Cho đến thời điểm này thì có thể nói rằng là chương trình lễ kỷ niệm 1050 năm.
Thành lập nhà nước Đại Cồ Việt thì đã tương đối là hoàn chỉnh.
Và chúng tôi cảm thấy rằng là rất là vui khi mà trong cái khí thế chung của tỉnh Ninh Bình nói riêng.
Và của cả nước nói chung thì chúng ta long trọng kỷ niệm một cái sự kiện lịch sử.
Một cái sự kiện mà dân tộc chúng ta chính danh là một quốc gia.
Từ tư tưởng chủ đạo trên, đạo diễn Lê Quý Dương lấy hình tượng những pho sử của dân tộc.
Làm hình tượng chính cho thiết kế sân khấu, qua đó tạo nên cảm xúc những trang sử vẻ vang.
Và huy hoàng của dân tộc giới thiệu với các thế hệ hôm nay.
Chương trình sẽ được dàn dựng theo phong cách huyền thoại sử thi qua câu chuyện kể của một lão ông.
Với các cháu thiếu niên xuyên suốt chương trình, đồng thời kết hợp chặt chẽ giữa các lớp đối thoại.
Của những nhân vật lịch sử và đại cảnh sân khấu lớn.
Đạo diễn Lê Quý Dương đã lựa chọn ca khúc Hoa Lư Đại Trận Tập được sáng tác mới nhất của nhạc.
Sĩ Phó Đức Phương với phần trình bày vô cùng độc đáo và mới lạ của ca sĩ Tùng Dương hứa hẹn tạo.
Nên một tiết mục mở màn vô cùng đặc sắc.
Tư tưởng của tôi là tôi hết lòng vì tinh thần của Đinh Tiên Hoàng là sau khi dẹp loạn 12 sứ quân.
Đã thống nhất Giang Sơn và lên ngôi là hoàng đế thì tinh thần của Đinh Tiên Hoàng là.
Độc lập và tự chủ và thống nhất Giang Sơn.
Tinh thần của diễn viên và tập thể nghệ sĩ rất là phấn khởi với số lượng khoảng 500 người.
Thì anh chị em đang ngày đêm luyện tập, nó giống như cái mảnh ghép ấy, thì mỗi đơn vị, mỗi mảng tập.
Riêng xong rồi lại ghép lại với nhau và tinh thần của anh em chị em nói chung rất hào hứng.
Chương trình nghệ thuật Tỏa sáng Thiên Anh Hùng ca Đại Cổ Việt có sự tham gia của hơn 500 nghệ sĩ.
Diễn viên, các vận động viên của trung ương và địa phương như Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Nhà hát trèo Hà Nội, Nhà hát trèo Ninh Bình, Đoàn ca múa Việt Bắc, Đại học Thể dục Thể thao Từ Sơn.
Các nghệ sĩ vô cùng phấn khích và tự hào khi được tham gia vào một chương trình có tính quy mô như vậy.
Qua đó thêm hiểu và tự hào về ý chí độc lập, tự cường của cha ông.
Thấy được trách nhiệm của thế hệ hôm nay với đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tuyên truyền đẩy mạnh và giữ vững chất lượng xây dựng lối sống văn.
Hóa trong mỗi cá nhân, mỗi gia đình. Vừa qua, Viện Nghiên cứu Truyền thông Văn hóa Dân tộc đã thành.
Lập câu lạc bộ truyền thông văn hóa và sức khỏe, gắn kết giáo dục văn hóa với chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Theo đó, việc ra mắt câu lạc bộ truyền thông văn hóa và sức khỏe của Viện Nghiên cứu Truyền thông.
Văn hóa dân tộc nhằm tuyên truyền góp phần vào việc giáo dục, nâng cao nhận thức về văn hóa.
Tập trung về việc tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân của mỗi người dân, đồng thời tập hợp mọi người.
Để sinh hoạt văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao, du lịch, hỗ trợ thông tin, tư vấn và chăm sóc sức.
Khỏe, góp phần tạo sân chơi lành mạnh, đoàn kết, hiểu biết, chia sẻ cùng chung tay nâng cao đời sống.
Tinh thần, nâng cao chất lượng cuộc sống. Văn hóa ở hiểu ở đây tức là văn hóa nghĩa rộng, kể cả văn hóa nghệ thuật, kể cả văn.
Nghĩa ứng xử, kể cả văn hóa về giao thông, kể cả văn hóa về gia đình, thì câu lạc bộ này sẽ là.
Một cái hạt nhân để mà rộng rãi truyền thông. Viện Văn hóa Nghệ thuật đỡ đầu cho câu lạc bộ truyền thông này.
Vừa ký hợp tác truyền thông với Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân tộc của Trung Quốc để phối hợp giữa.
Hai viện để thúc đẩy cho cái văn hóa cho nó phát triển, và văn hóa là một cái sức mạnh mềm sẽ tạo điều kiện.
Để thúc đẩy cho kinh tế phát triển. Tôi nghĩ cái câu lạc bộ này ra đời nó sẽ là làm rất nhiều việc.
Có ý nghĩa cho đất nước, cho mỗi con người. Trước hết là biết kết nối, lan tỏa, nắm được thông tin.
Thì nắm được tất cả. Cái thứ hai là phải giáo dục truyền thống, nhất là truyền thống văn hóa ở các.
Cái giá trị đạo đức trong thời đại mới và nhất là những vấn đề liên quan đến thế hệ trẻ, liên quan.
Đến giá trị, các giá trị truyền thống của dân tộc, điều đó vô cùng quý giá bởi vì có văn hóa sẽ có.
Đỉnh cao. Và cái thứ ba nữa là phải nói chăm sóc sức khỏe, làm cho con người quý trọng sức khỏe.
Hơn, chăm sóc sức khỏe tốt hơn, nhờ thế mà có tất cả những gì mình mong muốn.
Có thể thấy, việc thành lập câu lạc bộ là một việc làm thiết thực, khuyến khích hội viên nghiên cứu.
Sáng tác văn học nghệ thuật, thể dục thể thao, phát huy tài năng và sáng tạo cho sự phát triển của đất nước.
Liên quan đến việc báo chí đưa nhiều tin bài về vụ việc người nhà bệnh nhân tấn công một bác sĩ.
Của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn ngày 13 tháng 4 vừa qua, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã giao giám đốc.
Công an thành phố điều tra làm rõ báo.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 4. Trước đó, khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 4, bác sĩ trực VHC, 29 tuổi, tiếp nhận một bé trai khoảng 7 tuổi.
Với vết thương trên trán. Trong lúc ngồi trao đổi về hướng xử lý vết thương, người đàn ông đi cùng nói.
Và hỏi liên tục rồi bất ngờ đứng dậy xông tới đấm vào mặt bác sĩ C. Chỉ khi lực lượng bảo vệ và công an.
Phường và quận có mặt, người này mới chịu dừng lại. Bác sĩ C ngay sau đó đã được kiểm tra sức khỏe.
Rất may, cú đấm không gây tổn thương quá nặng.

và quận có mặt người này mới chịu dừng lại bác sĩ c ngay sau đó đã được kiểm tra sức khỏe rất may vụ đấm không gây tổn thương quá nặng
trong lúc đấm vào mặt bác sĩ c người đàn ông đi cùng nói và hỏi liên tục rất may vụ đấm không gây tổn thương quá nặng
Quý I năm 2018, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt gần 8,7 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng ngành nông nghiệp đạt 4,05%. Trồng trọt là lĩnh vực đóng góp nhiều điểm sáng, mức tăng trưởng cao với 5,10.
Riêng mặt hàng lúa gạo, hết quý I, sản lượng lúa cả nước ước đạt khoảng 11,2 triệu tấn, tăng 570 tấn so với cùng kỳ năm ngoái.
Nông nghiệp có mức tăng trưởng cao nhất trong vòng 13 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng mức tăng trưởng ấn tượng này chưa phản ánh đúng bản chất của ngành nông nghiệp hiện nay.
Chúng ta không thể chủ quan chỉ nhìn vào con số.
Trong những cái năm vừa qua. Điển hình nhất tôi có thể kể ra là cái quý 1 năm 2014 chúng ta có đạt mức tăng trưởng.
Nhưng mà cả năm ấy, tăng trưởng của chúng ta chỉ có 1,5.
Tiếp theo là quý 1 năm 2016 thì chúng ta có mức tăng trưởng 2,5.
Nhưng mà cả năm ấy thì chúng ta chỉ có mức tăng trưởng 0,5.
Các số liệu thống kê đó cho thấy rằng là rõ ràng là mức tăng trưởng quý 1 không có gì là bảo đảm chắc chắn cho cái nông nghiệp trong cả năm 2018 này tăng trưởng cao.
Mức tăng trưởng quý I cao là dấu hiệu đáng mừng, nhưng không có nghĩa con số này có thể bảo đảm rằng mức tăng trưởng nông nghiệp cả năm sẽ cao.
Bởi thời điểm chính vụ của nhiều ngành nông sản chưa đến, giai đoạn thời tiết khó khăn cũng thường xảy ra trong quý 2 và quý 3.
Đặc biệt trong những năm gần đây, ngành nông nghiệp luôn phải chịu thiên tai mất mùa hay những đợt rớt giá mang tính kỷ lục.
Thời vụ đối với các mặt hàng nông sản thì nó lại còn lại, nó rơi vào 9 tháng cuối, cuối năm của những cái mặt hàng chủ lực của chúng ta.
Cả về mặt thời vụ sản xuất, cả về mặt thời vụ kinh doanh.
Vì vậy tiềm ẩn những yếu tố rủi ro là còn rất rất lớn.
Do đó nếu không có những cái giả định như trên chúng ta vừa trao đổi.
Không có những giải pháp quyết liệt ngay từ bây giờ thì những cái chuyện giải cứu sẽ dễ lại tái diễn.
Và cái điều đó rất là không mong muốn đối với cả ngành và đặc biệt là đối với bà con nông dân.
Để duy trì đà tăng trưởng này, các chuyên gia cũng cho rằng những giải pháp tổng thể như tái cơ cấu ngành.
Nâng cao năng suất, chất lượng nông sản, thủy sản vẫn tiếp tục phải giả soát, đánh giá, điều chỉnh nếu cần thiết.
Qua những năm gần đây, nhiều nông sản rơi vào tình cảnh ùn.

Vì thế, công nghệ chế biến sau thu hoạch, mở rộng thị trường tiêu thụ cần phải tập trung hơn hết.
Năm nay chúng tôi xác định cái giải pháp để ổn định và mở rộng được thị trường nông sản quốc tế là quan trọng nhất.
Thậm chí chúng tôi còn đặt nó trên những giải pháp về phòng chống thiên tai.
Mục tiêu ngành nông nghiệp đặt ra trong năm nay là mức tăng trưởng tối thiểu ba.
Và xuất khẩu đạt từ 40 đến 45.
Với tín hiệu quý I vừa qua thì mục tiêu này là hoàn toàn có thể đạt được nếu như cả ngành nông nghiệp cùng quyết tâm với những giải pháp thận trọng, quyết liệt và toàn diện.
Thưa quý vị, để đưa hàng hóa Việt Nam đến với nhiều quốc gia trên thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh xúc tiến thương mại, tham gia hội chợ và tổ chức hội chợ quốc tế, quảng bá thương hiệu.
Phấn đấu trong năm 2018, tăng trưởng kinh tế đạt trên 8,2%, kim ngạch xuất khẩu đạt trên 40 tỷ đô la Mỹ.
Là một trung tâm kinh tế lớn của cả nước, giao thương thuận lợi, thành phố Hồ Chí Minh được xem là điểm đến hấp dẫn về đầu tư của nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong năm 2017, kim ngạch xuất khẩu của thành phố đã đạt 35,55 tỷ USD, tăng 16,1% so với năm 2016.
Trong đó có sự chuyển dịch cơ cấu giữa các nhóm ngành, phù hợp với mục tiêu và định hướng chuyển dịch cơ cấu kinh tế của thành phố.
Như máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, đồ gỗ, hàng dệt may, giày da, nông sản thực phẩm, v.v.
Là những mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn, tăng trưởng cao.
Đối với các thị trường, mình xuất khẩu đúng hàng rồi mà mình phải chọn đúng thị trường nữa.
Cái thị trường thì đầu tiên chúng ta phải tận dụng các cái hiệp định FTA giữa Việt Nam với các nước.
Đồng thời tranh thủ các hoạt động mà thành phố Hồ Chí Minh ký kết nghĩa với các thành phố lớn của trên thế giới.
Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc hỗ trợ nâng cao khả năng xuất khẩu.
Và tìm kiếm thị trường cho doanh nghiệp.
Hàng năm, Sở Công Thương, khu công nghệ cao, trung tâm xúc tiến thương mại, v.v.
Đã tổ chức nhiều đoàn đi khảo sát thị trường có tiềm năng lớn như Nga, Cuba, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, v.v.
Và tổ chức các hội chợ quốc tế đã thu hút hàng trăm quốc gia và các vùng lãnh thổ trên thế giới tham dự.
Tôi rất là mong muốn rằng là với vai trò là đầu tàu kinh tế của cả nước cũng như là của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì trong thời gian tới thì Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lựa chọn ra được những cái mặt hàng, những cái sản phẩm mà có thế mạnh của vùng.
Như là nông sản thực phẩm chế biến, rồi thì là như là hàng điện tử, như là hàng tiêu dùng, như là hàng may mặc, giày da xuất khẩu và vân vân.
Những cái mặt hàng mà toàn bộ là khu vực đồng bằng sông Cửu Long và miền Nam có thế mạnh để mà lựa chọn ra và gia tăng cái hàm lượng.
Tôi tin tưởng qua hội chợ.
Nhập khẩu quốc tế Thượng Hải lần này, hàng nông sản, hàng tiêu dùng Việt Nam sang Trung Quốc sẽ tăng trưởng hơn nữa.
Nếu là ta là nắm cái cơ hội này thì là mở ra một cái trang mới, có khả năng là xúc tiến hơn nữa, mạnh hơn nữa là hàng nông sản, hàng tiêu dùng.
Kể cả các hàng khác, các loại hàng khác sang Trung Quốc.
Để đưa hàng hóa Việt Nam ngày càng vươn xa, hiện nay thành phố đã cơ cấu thị trường chuyển dịch sang các nước mà Việt Nam tham gia các hiệp định tự.
Do thương mại FTA đưa kim ngạch xuất khẩu của thành phố tăng khoảng 10% đến 12% so với năm 2000.
Đây là những mục tiêu lớn mà thành phố đang phấn đấu để đạt được trong năm 2020.
Cùng với thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ hy sinh trên đất bạn Lào về nước, những năm qua, cán bộ nhân viên đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An luôn làm tốt công tác dân vận, tuyên truyền, giúp đỡ nhân dân các bộ tộc Lào về công tác vệ sinh môi trường.
Chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi, phát triển các mô hình chăn nuôi trồng trọt, đem lại hiệu quả kinh tế cao, được bà con dân bản tin yêu, mến phục.
Với hơn 2.000 m2 diện tích đất vườn, hôm nay gia đình mẹ Món ở bản Phôn Sa Vàng, huyện Mường Pẹc, tỉnh Siêng Khoảng lại được cán bộ trong Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đến giúp đỡ, hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc, trồng các loại rau màu.
Trước đây gia đình mẹ nghèo.
Nay được bộ đội Việt Nam giúp đỡ, gia đình mẹ trồng rau màu phát triển kinh tế.
Bây giờ gia đình mẹ đã thoát được cái nghèo cái đói. Cảm ơn bộ đội Việt Nam nhiều lắm.
Mặc dù phải thường xuyên triển khai lực lượng cơ động, tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ trên nhiều hướng, nhiều mũi của ba tỉnh Xiêng Khoảng, Viêng Chăn và Say Sổm Bun và giúp đỡ nhân dân Lào phát triển kinh tế, các cán bộ đội quy tập, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An luôn tranh thủ thời gian đẩy mạnh tăng gia chăn nuôi với các loại cây giống con phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của đất bạn.
Thì đi đến đâu thì chúng tôi tổ chức tăng gia đến đó.
Thì về kết quả tăng gia thì ở các cái.
Hương Mũi thì chúng tôi trồng các cái loài rau xanh mà theo cái khẩu vị của người Việt mình như theo mùa.
Và tổ chức chăn nuôi tăng gia cũng.
Hướng nào cũng tổ chức tăng gia nuôi lợn, rồi nuôi gà, nuôi vịt, nuôi ngan.
Riêng đối với rau thì rau xanh thì chúng tôi bảo đảm là 100%.
Vừa là ăn tại chỗ và vừa là cung cấp cho các cái lực lượng người ta đi rừng đi bản để về là ăn là bảo đảm rau xanh.
Riêng đối với cái.
Bảo đảm cho mình rồi.
Nhưng ngoài ra thì một cái nhiệm vụ nữa đó là chúng tôi phải hết sức là giúp bạn Lào.
Với phương châm giúp bạn là tự giúp mình, cấp ủy, chỉ huy đội quy tập Nghệ An chỉ đạo cán bộ, nhân viên tăng cường bám cơ sở.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng Lào để hòa nhập, tìm hiểu về phong tục tập quán, góp phần quan trọng xây đắp tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Lào.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, việc cho thuê mặt bằng ở cảng cá Phú Lạc bất hợp lý khiến người dân bức xúc, tỉnh Phú Yên đã tổ chức đối thoại với người dân để tìm ra hướng giải quyết hợp lý.
Theo quy hoạch các cảng cá trên cả nước, tỉnh Phú Yên có 4 cảng cá được chính phủ phê duyệt trong quy hoạch các cảng cá trên cả nước.
Trong đó có cảng cá Phú Lạc, huyện Đông Hòa, cảng được đưa vào sử dụng vào cuối năm 2015, có bến cập tàu dài 180 m, kè bảo vệ dài gần 300 m.
Lượng hải sản thông qua cảng khoảng 10.000 tấn một năm.
Mới đây, một nhà xưởng phân loại cá rộng hơn 800 m hai được đầu tư xây dựng và phân thành 12 lô cho thuê kinh doanh dịch vụ hậu cần nghề cá.
Hai tiểu thương được ban quản lý cảng cá Phú Lạc đồng ý vào kinh doanh tại đây.
Tuy nhiên, khi danh sách các tiểu thương này niêm yết tại cảng thì có hàng chục hộ dân khác cũng hành nghề cung ứng dịch vụ hậu cần nghề cá phản đối.
Với lý do Ban Quản lý Cảng cá Phú Lạc đã không tổ chức đấu thầu công khai.
Tại buổi đối thoại mới đây do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên tổ chức.
Với các ý kiến, cuối cùng các bên đã thống nhất đối với các hộ kinh doanh tại cảng cá Phú Lạc.
Phải ưu tiên cho người dân sinh sống tại địa phương là huyện Đông Hòa và phải có đầy đủ giấy phép hoạt động hậu cần nghề cá. Mô hình là dùng chung.

Cũng theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Do cảng cá mới đi vào hoạt động và ban quản lý cảng cá Phú Lạc mới tiếp nhận công việc.
Nên việc vận hành còn nhiều sai sót.
Từ nay đến hết năm 2018 sẽ hoạt động theo mô hình mà người dân và cơ quan quản lý nhà nước đã thống nhất.
Tại buổi đối thoại là dùng chung nhà phân loại cá.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có văn bản trình Thủ tướng Chính phủ về việc cân đối bổ sung nguồn vốn.
Thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng khu kinh tế Năm Căn.
Khu kinh tế Năm Căn được Thủ tướng Chính phủ quyết định thành lập vào năm 2010.
Và được phê duyệt quy hoạch chung vào tháng 12 năm 2013 với tổng diện tích trên 10.000 hectare.
Hiện nơi đây chỉ mới xây dựng được các trục đường chính, giải phóng mặt bằng.
Những hạng mục cần nguồn đầu tư gồm 130 tỷ đồng hoàn thành dự án đầu tư xây dựng hạ tầng khu tái định cư.
Khu kinh tế Năm Căn, 130 tỷ đồng xây dựng cầu Rạch Cả Trăng, 20 tỷ đồng đầu tư xây dựng đường dây trung thế ba pha.
Dọc theo đường trục chính khu kinh tế Năm Căn.
Riêng khu tái định cư, khu kinh tế Năm Căn đã được phê duyệt chủ trương đầu tư giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Với tổng mức 205 tỷ đồng trên phần diện tích 25 hectare.
Nhằm bố trí khoảng 4.000 hộ vào ở. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa bố trí kế hoạch vốn để thực hiện dự án này.
Theo đó, địa phương mong muốn chính phủ hỗ trợ 280 tỷ đồng từ nguồn dự phòng 10% trong kế hoạch trung hạn.
Vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020, là tổng hợp đa ngành, đa lĩnh vực, là đầu mối giao thương quốc tế.
Tạo động lực phát triển cho tỉnh Cà Mau và vùng kinh tế trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nhiệm vụ xây dựng và phát triển kinh tế.
Xã hội ở các xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Những năm qua, lực lượng vũ trang quân khu 4 thường xuyên bám địa bàn.
Làm tốt công tác tuyên truyền vận động quân chúng nhân dân.
Đặc biệt bằng nhiều mô hình, việc làm cụ thể thiết thực đã triển khai nhiều dự án kinh tế giúp dân năm.
Xã trong khu kinh tế quốc phòng Khe Sanh, Hướng Hóa, Quảng Trị giảm nghèo bền vững.
Năm 2016, gia đình anh Hồ Gia Long ở bản Tà Rùng, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa.
Được Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 hỗ trợ 4 sào ruộng, phân bón và một cặp dê giống.
Sau hơn 2 năm chăn nuôi, đàn dê của gia đình anh Long đã phát triển lên đến 10 con.
Thăm dò trước kỳ bầu cử Quốc hội Mỹ giữa kỳ, Đảng Dân Chủ có lợi thế.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 4 tại cuộc họp Ngoại trưởng EU tại Luxembourg.
Các nhà lãnh đạo phương Tây đã tìm cách nhấn mạnh tới hướng đi ngoại giao để giải quyết vấn đề Syri.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh Mỹ, Anh và Pháp mới đây đã thực hiện các vụ không kích vào Syri.
Với cái cớ là chính quyền Damas đã sử dụng vũ khí hóa học tại Đông Ghouta.
Tại cuộc họp, Ngoại trưởng Hà Lan Stef Blok cho rằng cần phải tiếp tục thúc đẩy để đạt được.
Một lệnh ngừng bắn và viện trợ nhân đạo thông qua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Block nhấn mạnh giải pháp duy nhất là một tiến trình hòa bình thông qua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas nêu rõ cần phải có một giải pháp liên quan tới tất cả các bên.
Có ảnh hưởng trong khu vực, trong đó Nga và Iran nên sử dụng ảnh hưởng của mình với chính quyền Syri.
Nhiều hơn nữa để ngăn chặn Damas sử dụng vũ khí hóa học.
Trong khi đó, đại diện nhiều quốc gia tỏ ra thận trọng do lo ngại các phản ứng của Nga.
Có thể ảnh hưởng xấu tới các nước này, đặc biệt là về nguồn cung khí đốt.
Bộ trưởng châu Âu của Đức Misa Engot kêu gọi Liên minh châu EU thống nhất về hành động đối với Nga.
Với mục tiêu giảm căng thẳng.
Trong một bài báo trên tờ Die Welt, Bộ trưởng Michael Gove cho rằng các lệnh trừng phạt của EU.
Đối với Nga cần được duy trì, nhưng mục đích là đưa Nga đến bàn đàm phán.
Ông Gott nêu rõ các lệnh trừng phạt thực chất không phải nhằm mục đích trừng phạt.
Mà phải nhằm khuyến khích quay trở lại bàn đàm phán để tìm ra những giải pháp hợp lý.
Nhận định của Bộ trưởng Gốt được đưa ra trong bối cảnh có những dấu hiệu cho thấy.
Dưới thời Thủ tướng Angela Merkel thuộc Liên đảng Bảo thủ và Ngoại trưởng Heiko Maas.
Thuộc Đảng Dân Chủ Xã hội, lập trường của Đức đối với Nga đang trở nên cứng rắn hơn.
Đặc biệt là kể từ khi xảy ra vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal tại Anh.
Truyền thông Mỹ vừa công bố kết quả thăm dò cho thấy Đảng Dân Chủ đang có lợi thế.
Trong cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ vào tháng 11 tới, nhưng chưa chắc chắn đã thắng lớn.
Tuy nhiên, giới phân tích đánh giá kết quả thăm dò này chưa đủ để khẳng định rằng.
Các nghị sĩ Dân Chủ sẽ có thể lật ngược được thế cờ với đối thủ Cộng hòa.
Trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tới.
Kết quả thăm dò cho thấy phe Dân Chủ đang dẫn trước phe Cộng hòa 7%.
Với 47% số người được hỏi.
Đảng Dân Chủ kiểm soát quốc hội, trong khi 40% mong phía Cộng hòa tiếp tục duy trì thế đa số.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, những con số khảo sát tính đến thời điểm tháng 4.
Mới chỉ phản ánh dấu hiệu đáng lo ngại với Đảng Cộng Hòa.
Trong khi đó, tháng 11 mới diễn ra cuộc bầu cử, do vậy thời gian còn khá dài.
Và có thể xảy ra nhiều thay đổi.
Kết quả bầu cử tại Mỹ thường rất khó dự đoán chính xác.
Quốc hội Mỹ hiện do Đảng Cộng hòa cầm quyền, nắm đa số ghế tại cả hai viện.
Theo giới quan sát, nếu Đảng Cộng hòa mất quyền kiểm soát tại một trong hai viện quốc hội.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump sẽ gặp khó khăn trong việc thông qua một số chính sách.
Tại Quốc hội trong 2 năm tới.
Bầu cử giữa nhiệm kỳ cũng là một cách để trưng cầu ý dân về mức độ tín nhiệm đối với Tổng thống.
Trong nỗ lực gây dựng lại niềm tin đối với người dùng sau vụ bê bối dữ liệu mới đây.
Mạng xã hội Facebook đã đăng quảng cáo trên một loạt tờ báo châu Âu số ra ngày 15 và 16 tháng 4.
Về các quy định mới về bảo mật thông.
Tin của Liên minh châu Âu, đi kèm với cam kết của hãng này về tăng cường bảo mật thông tin.
Cho khách hàng nhằm lấy lại lòng tin của người dùng mạng xã hội.
Quảng cáo của Facebook chiếm trọn một trang báo in, đồng loạt xuất hiện trên nhiều nhật báo lớn.
Của Đức, Bỉ và Pháp.
Những dòng chữ trắng nổi bật trên nền xanh nhấn mạnh quy định mới của EU mang đến cho bạn công cụ.
Bảo vệ thông tin lớn hơn.
Bạn sẽ có cơ hội chủ động trong việc tiếp cận thông tin của chính mình mọi lúc.
Tải thông tin hoặc xóa thông tin.
Trên thực tế, những quy định pháp lý mới của EU có tên gọi quy định bảo vệ dữ liệu chung.
GDPR chưa chính thức được công bố, song việc Facebook quảng bá quy định này được xem là.
Động thái chuộc lỗi tích cực của Facebook sau vụ bê bối lộ dữ liệu 87 triệu người dùng Facebook gần đây.
Dự kiến sau khi chính thức được áp dụng từ ngày 25 tháng 5, quy định bảo vệ dữ liệu chung sẽ giúp.
Người dùng mạng xã hội nắm quyền kiểm soát nhiều hơn đối với cách thức thông tin cá nhân được lưu giữ.
Hoặc sử dụng trên mạng trực tuyến, bao gồm cả chế tài xử phạt các công ty vi phạm quy định.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính.